Tại khu vực Hà Nội và các tỉnh lân cận, trong 2 ngày ngày hôm qua và ngày hôm nay.
Nắng nóng xuất hiện trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Nắng nóng đã khiến cho cuộc sống của người dân các tỉnh cũng như là thủ đô Hà Nội bị ảnh hưởng và xáo trộn.
Khu nhà trọ giá rẻ quanh cổng Bệnh viện Nhi Trung ương trên phố Đê La Thành.
Dù những chiếc quạt đã chạy hết công suất, nhưng nhiều bệnh nhi lẫn cha mẹ các em vẫn vật vã.
Không chọn giấc ngủ trong những căn phòng oi bức.
Nắng nóng vất vả này là mồ hôi đầy người. Thời tiết này các cháu không chơi nhảy được. Nhiều người chọn cách ra ngõ thoáng mát để tránh không khí oi nồng, ngột ngạt trong phòng.
Thời tiết hôm nay thì oi nóng quá, đêm ngủ thì nó quạt cho trẻ em ngủ, con ngủ cũng không ngủ được. Thức giấc cả đêm không ngủ được, thời tiết này nóng không quen thời tiết Hà Nội. Với thời tiết này, tại nhiều gia đình hay khu trọ, những chiếc điều hòa chạy hết công suất, máy bơm nước chạy cả ngày vì nhu cầu dùng nước mát tăng cao. Những cái gì phương tiện mà làm mát là phải dùng và hoạt động hết công suất.
Máy bơm chạy liên tục, 10 cái điều hòa và trung bình là khoảng độ 50-60 cái quạt. Thế và cái nhu cầu dùng nước của người ta cũng nhiều.
Trong nhà đã vậy, còn ở ngoài đường thì mức độ nóng còn kinh khủng hơn nhiều.
Nhiệt độ ghi nhận vào khoảng 12 giờ trưa đến 16 giờ chiều lên tới hơn 40 độ C.
Vì thế, 1001 kiểu thời trang chống nắng. Nhiều người đi xe máy vượt luôn cả các tín hiệu đèn để tránh nắng.
Những bóng râm trở nên quý giá. Những gầm cầu hay hầm đường đi bộ trở thành chỗ nghỉ lý tưởng cho nhiều người như thế này.
Dự báo tại khu vực Hà Nội nắng nóng sẽ tiếp tục xuất hiện trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 38 độ C.
Theo dự báo, nhiệt độ cao nhất các ngày tiếp theo.
Còn có thể cao hơn. Cả người già và trẻ nhỏ thì có thể là ngay cả về ban.
Để bảo đảm sức khỏe trong suốt thời gian tới, người dân khi ra đường cần có những biện pháp che chắn, uống nhiều nước tránh bị suy kiệt cơ thể.
Từ 10 giờ đến 2 giờ chiều là đỉnh điểm tác động của tia cực tím.
Người dân nên hạn chế đi ra ngoài, đặc biệt là đối với trẻ em.